Ngày 15 tháng 2, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã tổ chức họp báo thông tin về công tác chuẩn bị cho lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Mùng 3 tháng 3 năm 1959, mùng 3 tháng 3 năm 2019 và 30 năm ngày biên phòng toàn dân, mùng 3 tháng 3 năm 1989, mùng 3 tháng 3 năm 2019.
Trải qua 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, các thế hệ cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng luôn nhận thức rõ trách nhiệm, trung thành tuyệt đối với Tổ quốc, tận tụy với nhân dân, nêu cao tinh thần cách mạng, vượt qua mọi khó khăn thử thách, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia, tích cực tham gia phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo cho người dân, nhất là các hộ nghèo nơi biên giới.
Lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Năm ngày biên phòng toàn dân và trao tặng huân chương quân công hạng nhất dự kiến diễn ra vào ngày 1 tháng 3 tới đây.
Chương trình sẽ là những giờ phút xúc động nhất để ôn lại quá khứ hào hùng của dân tộc và khẳng định quyết tâm của cán bộ chiến sĩ trong thực hiện nhiệm vụ thời kỳ mới.